Lựa những cái lĩnh vực ưu tiên.
Cho thành phố của mình và chắc chắn.
mỗi thành phố đấy có một cái lĩnh vực ưu tiên
Khác nhau và có những giải pháp khác nhau.
Theo ông thì tại sao?
Chúng ta lại cần thiết để xây dựng.
Thành phố thông minh. Phát triển vững.
Đấy là mục tiêu lâu dài.
Gần như là.
Cả thế giới họ theo rồi.
Chính phủ đưa ra là Việt Nam phát triển.
Nhanh và bền vững.
Nhanh thì anh mới có thể đón đầu và anh.
Bắt gần kịp.
Các quốc gia khác. Vậy thì công cụ.
Nào để cho chúng ta.
Phát triển nhanh thì rõ ràng.
Là cái con đường thông minh, là con đường hay nhất.
Hay nhất để đáp ứng được cho chị nhanh.
Như chúng tôi đã đặt vấn đề.
Ở đầu chương trình là trong thời gian tới.
Thì rất có thể là Việt Nam sẽ có.
Hàng chục đô thị thông minh.
Theo ông thì cái sự phát triển đó.
Có phải là quá nhanh hay không?
Có một câu ở trong cái.
nghị quyết của trung ương hai nghìn mười sáu
Khẳng định là.
Làm thí điểm một số đô thị thông minh thôi.
Một số thôi. Có nghĩa chúng ta.
Hiện nay có 813 cái đô thị.
Từ loại 5 trở lên thì có thể chúng ta.
Sẽ lựa chọn ngoài hai đô thị đặc biệt.
Là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh. Chúng ta có
Đô thị loại 1, 23 đô thị.
Loại 2, tức là những cái thành phố.
Nó có khoảng 50 vạn trở lên.
Những cái thành phố mà nó.
Có tiềm lực.
Về tài chính.
Thì nên đi đầu.
Về cái hướng đầu tư những hạ tầng công nghệ.
Tốt và xây dựng.
Những cái cơ sở dữ liệu.
Những big data tốt.
Tất cả các thành phố khác còn lại.
Thì tốt nhất là tập trung vào những cái cơ chế.
Quản lý đô thị.
Xây dựng một mô hình.
Và xây dựng một nếp sống văn minh.
Nếp sống đô thị văn minh.
Nếp sống đô thị thông minh.
Những cái đô thị mà có tiềm năng.
Thì sẵn sàng đầu tư hạ tầng thật lớn.
Tốt để tiến tới một thành phố thông minh.
Toàn diện. Nhưng những đô thị nó nhỏ hơn.
Những cái đô thị rất là nhỏ ở các địa phương.
Các cái huyện thì rõ ràng chúng ta.
Lựa chọn một cách đầu tư thông minh nhất.
Đó là xây dựng lại cái bộ máy.
Kết nối người dân với chính quyền điều hành.
Cái thành phố của mình, lắng nghe người dân.
Kết nối được người dân để làm sao.
Để cải thiện được cái dịch vụ đô thị đấy.
Thật tốt. Thì tôi cho đấy là cái cách mà.
Cũng không phải là tốn tiền nhiều lắm.
Không đòi hỏi tốn tiền nhiều lắm mà chỉ xây dựng được.
Cái tư duy thôi, tư duy thông minh thôi.
Thì đấy là cái mà tôi.
Tôi nghĩ rằng các đô thị nên tư duy theo cách đó.
Hơn là chạy đua nhau.
Có một thực tế là.
Tình trạng di cư.
Từ nông thôn lên thành phố.
Thì nó sẽ tạo ra một cái áp lực lớn.
Và gây ra việc quá tải.
Và chắc chắn là điều này nó sẽ ảnh hưởng không nhỏ.
Tới cái quá trình xây dựng.
Các thành phố thông minh.
Theo ông thì chúng ta cần phải có giải pháp.
Như thế nào với vấn đề này?
Đấy là một bài toán hết sức đau đầu, có hai mặt của nó.
Một thành phố.
Không có ai đến.
Không có ai xin việc làm.
Không có ai muốn đến kiếm ăn ở đấy.
Rõ ràng thành phố đấy là thành phố.
Hình như nền kinh tế đang có vấn đề.
Cho nên vấn đề nhập cư.
Ở các đô thị.
Đấy là một hiện tượng tốt, khẳng định luôn.
Đấy là một hiện tượng tốt, hiện tượng đúng.
Của đô thị đó là sức hút.
Sức hút đô thị là đúng.
Chắc chắn là đúng theo quy luật tự nhiên.
Vấn đề là chính quyền thành phố.
Và chính quyền địa phương của đấy.
Làm thế nào để.
Kiểm soát cái vấn đề này tốt.
Thành phố có người đến thì phải tổ chức.
Đón nhận những cái này.
Như một tín hiệu tích cực.
Tức là anh phải chấp nhận họ.
Một cái quy hoạch tốt.
Để cho họ.
Sắp xếp họ vào những khu vực việc làm.
Phù hợp, bố trí hệ thống giao thông.
Thích hợp, bố trí hệ thống.
Nhà ở thích hợp.
Và cái việc mà hỗ trợ dịch vụ.
Càng ngày càng thông minh.
Càng ngày càng bớt tốn kém đi lại.
Ở trong thành phố thì rõ ràng là.
Cái việc di chuyển hỗn loạn trong đô thị.
Sẽ bớt đi được rất nhiều.
Như thế là những cái thành phố lớn phải chấp nhận.
Hiện tượng này, nhưng anh có những cái.
Biện pháp rất cụ thể.
Để cho ta sử dụng.
Cái lực lượng đó một cách hợp lý nhất.
Cho đô thị của mình và coi như họ.
Như là một cư dân làm giàu cho thành phố.
Chứ đừng nghĩ rằng họ làm khó.
Cho thành phố. Phải có cái cách tư duy.
Đó là họ là những người.
Đến làm giàu cho thành phố chúng ta.
Là nếu vào không khéo thì đúng thực sự là.
Như bạn nói là có khả năng làm nó chậm lại.
Cái quy trình tiến lên.
Được đạt được đến đẳng cấp là một đô thị thông minh.
Nhưng mà nếu anh biết dùng cái đô thị thông minh.
Đấy hướng dẫn cho họ thì có khi.
Chính họ là người.
Đóng góp thêm cho cái mô hình.
Nó trở thành hữu hiệu hơn.
Theo ông thì điều kiện ban đầu.
Để xây dựng thành phố thông minh là gì?
Cái đầu tiên chính là phân vai rõ.
Giữa trung ương.
Giữa địa phương, giữa doanh nghiệp.
Và người dân.
Có bốn cái mảng đấy rất rõ.
Vấn đề tài chính và vấn đề kết nối.
Làm nào có xây dựng được một hệ thống.
Kết nối tốt, tiếp cận tốt.
Giữa các ngành với nhau.
Thì tôi tin là như thế là chúng ta đã thông minh rồi đấy.
Theo ông thì.
Việt Nam sẽ đối diện.
Với những cơ hội và thách thức.
Như thế nào trong quá trình.
Chúng ta thực hiện xây dựng.
Các thành phố thông minh.
Cái nhận thức từ trên xuống dưới là rất khao khát cái việc này.
Thứ hai là.
Chúng ta cũng bắt đầu có tiềm lực.
Các đô thị lớn bao giờ họ có tiềm lực.
Và trên cơ sở khát khao có tiềm lực đấy.
Thì chúng ta bắt đầu bắt tay vào.
Một cách thông minh nhất là thành phố chúng ta nên đầu tư vào mảng nào.
Đấy là những cơ hội.
Thứ ba là vậy thì thế giới.
Ở bên ngoài này họ đang tràn ngập vào chúng ta.
Hệ thống internet.
Rồi tất cả những cái nền công nghiệp 4.0.
Của thế giới họ ùa vào rất nhanh.
Mà Việt Nam là mình là một nơi có thể hấp thu rất tốt.
Trí tuệ của người Việt mình.
Trong vừa rồi là start up.
Cũng như là cái tư duy của thế hệ.
Người Việt của mình cực kỳ sáng láng.
Và chúng ta rất dễ chấp nhận cái đó.
Và rất là nhanh, cho nên là tôi cho rằng.
Cái việc mà tỷ lệ sở hữu về.
Smartphone của Việt Nam bây giờ rất là cao.
Rõ ràng đấy là một cái điều kiện rất thuận lợi.
Là cái người dân có một cái khả năng.
Tiếp cận những cái công nghệ.
4.0, trí tuệ nhân tạo.
Rất là nhanh. Ba cái thách thức là liệu.
Chia sẻ trách nhiệm, kết nối giữa.
Các ngành địa phương và cái tài chính.
Đấy là những thách thức rất lớn.
Chúng ta cũng phải nhìn nhận là.
Những cái mô hình tốt đẹp chúng ta đã được hấp thu.
Của Việt Nam thì hãy đón nhận.
Những cái mô hình đó.
Bình tĩnh đón nhận, nhận thức ra.
Và xây dựng.
Đô thị của mình theo những cái hướng.
Phù hợp nhất.
Đối với khả năng của mình.
Mà mình cho rằng là đó là thông minh.
Một lần nữa xin cảm ơn ông với những chia sẻ.
Trong chương trình ngày hôm nay. Thưa quý vị và các bạn.
Qua cuộc trò chuyện vừa rồi.
Thì chúng ta cũng có thể thấy rõ.
Là một điều rất đáng mừng.
Rất nhiều các tỉnh thành phố.
Của Việt Nam đã quyết tâm.
Xây dựng thành phố thông minh.
Điều đó thể hiện chúng ta mong muốn.
Đạt tới những cái sự phát triển.
Cao nhất mà thế giới.
Đang có. Tuy nhiên cũng cần.
Phải lưu ý là bên cạnh.
Những cơ hội khi có được những thành phố thông minh.
Chúng ta cũng sẽ đối mặt với rất nhiều.
Những thách thức lớn và.
Chỉ hy vọng là những người xây dựng.
Những đề án đó sẽ thật sự.
Tìm ra được sự phù hợp khi áp dụng.
Các mô hình thành phố thông minh.
Vào mô hình của mình. Đến đây thì.
Chương trình của chúng tôi xin được khép lại một lần nữa.
Xin cảm ơn tiến sĩ Ngô Trung Hải đã tham gia.
Với chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.